hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ đã đạt được một số kết quả nổi bật.
Trong đó, mạng lưới giao thông đường bộ ngày càng được phát triển.
Thời gian qua, cơ quan chức năng đã tập trung ưu tiên đầu tư.
Sớm đưa vào sử dụng các công trình, dự án hạ tầng trọng điểm về giao thông đường bộ.
Tạo điều kiện thúc đẩy phát triển kinh tế, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Bên cạnh đó, đoàn giám sát cũng đã chỉ rõ các bất cập, hạn chế.
Như việc đầu tư phát triển hạ tầng giao thông ở một số địa bàn.
Chưa đáp ứng yêu cầu vận tải đi lại của người dân.
Các giải pháp nâng cao chất lượng công tác đăng kiểm ô tô chưa được triển khai quyết liệt.
Việc đăng kiểm còn để xảy ra sai sót, sai phạm.
Thậm chí nhiều sai phạm đến mức phải truy cứu trách nhiệm hình sự.
Bên cạnh đó, công tác quản lý đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Tuy có nhiều đổi mới, nhưng chất lượng kết quả vẫn còn hạn chế.
Tại phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị báo cáo cần làm rõ.
Quy trình quản lý toàn diện các loại phương tiện giao thông.
Bao gồm sản xuất, nhập khẩu, đăng ký, lưu hành và đăng kiểm.
Nhằm đảm bảo an toàn, bảo vệ môi trường và thúc đẩy phát triển bền vững.
Về phân kỳ đầu tư đường cao tốc, Chủ tịch Quốc hội cho rằng.
Báo cáo cần làm rõ hơn nội dung này, đánh giá đầy đủ hệ thống pháp luật liên quan.
Tiêu chuẩn, tiêu chí, kết cấu hạ tầng giao thông.
Chủ tịch Quốc hội nhìn nhận, chúng ta lấy ngắn gắn dài vì nguồn lực không đủ nên phải phân kỳ đầu tư.
Tuy nhiên, phân kỳ phải đảm bảo điều kiện tối thiểu về vận hành, khai thác và an toàn.
Thời gian qua xảy ra nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng.
Chủ tịch Quốc hội nêu thực tế đường cao tốc hai làn xe, không có làn dừng khẩn cấp.
Một số tuyến cao tốc chưa có trạm dừng nghỉ.
Trong khi đây là nơi giúp các tài xế đường dài nghỉ ngơi, hồi phục thể chất.
Phát biểu tại phiên họp, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Duy Lâm cho biết.
Thực hiện yêu cầu của đoàn giám sát và nhiệm vụ được Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao.
Bộ Giao thông Vận tải đã nghiêm túc tổng hợp xây dựng báo cáo theo đúng đề cương hướng dẫn.
Ông Lâm nói, Bộ Giao thông Vận tải đã báo cáo chính phủ để thống nhất báo cáo đoàn giám sát theo đúng thời hạn.
Trong quá trình giám sát, Bộ Giao thông Vận tải nghiêm túc tiếp thu.
Nghiên cứu các ý kiến và trả lời cho các địa phương biết.
Tiếp thu để đưa vào báo cáo gửi đoàn giám sát. Về những vấn đề Chủ tịch Quốc hội nêu, Thứ trưởng Nguyễn Duy Lâm cho biết, Bộ Giao thông Vận tải xin tiếp thu để tiếp tục rà soát.
Hoàn chỉnh báo cáo, đảm bảo sâu sắc toàn diện hơn.
Cụ thể, ông Lâm cho biết, vấn đề liên quan đến phân kỳ đầu tư cao tốc.
Việc quản lý đảm bảo trật tự an toàn giao thông của đường bộ nói chung và đường cao tốc là khác nhau.
Ông Lâm nói, với tuyến cao tốc không thể quản lý như các đường bộ khác.
Phải đảm bảo tất cả hạng mục quản lý, khai thác tuyến cao tốc phải đồng bộ.
Đúng như ý kiến của Chủ tịch Quốc hội đã nêu.
Ông Nguyễn Duy Lâm cho biết, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng.
Bộ Giao thông Vận tải đang chỉ đạo thực hiện đầu tư đồng bộ các hạng mục công trình liên quan đường cao tốc.
Như trạm dừng nghỉ, trạm kiểm tra tải trọng xe, hệ thống thu phí, trung tâm điều hành giao thông thông minh.
Ông Lâm cho rằng đến năm 2025 phải cơ bản hoàn thành tất cả các hạng mục này.
Khi đưa cao tốc vào khai thác thì phải đảm bảo đầy đủ các công cụ để chúng ta quản lý, điều hành hoạt động giao thông.
Vấn đề phân kỳ đầu tư, ông Nguyễn Duy Lâm cho biết.
Bộ Giao thông Vận tải đã khẩn trương ban hành quy chuẩn kỹ thuật đường cao tốc Việt Nam.
Ông cho rằng, trong đó chúng tôi xác định căn cứ vào nguồn lực, chúng ta vẫn phải phân kỳ đầu tư.
Tuy nhiên phân kỳ đầu tư như thế nào phải đảm bảo, trong giai đoạn phân kỳ thì phải đảm bảo an toàn giao thông.
Chúng tôi đã đưa ra quy định phân kỳ tối thiểu phải là 4 làn, làn dừng khẩn cấp phải liên tục.
Và tất cả những hạng mục phục vụ cho cao tốc phải đồng bộ. Đây là yêu cầu tối thiểu để phân kỳ đầu tư.
Về hệ thống pháp luật liên quan đến tiêu chuẩn, tiêu chí về kết cấu hạ tầng giao thông.
Và vấn đề phân kỳ đầu tư kết cấu hạ tầng giao thông, Chủ tịch Quốc hội cho biết.
Hiện nay nguồn lực đầu tư một lần không đủ, cho nên phải phân kỳ đầu tư.
Ông Huệ nói, nhưng phân kỳ thì vẫn phải đảm bảo tiêu chuẩn tối thiểu về vận hành, khai thác, đảm bảo an toàn.
Đây là vấn đề chúng ta phải kiến nghị trong báo cáo này.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng cho rằng cần phải đầu tư đồng bộ hệ thống liên quan đến hành lang giao thông đường bộ, đường thủy.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nói, vấn đề trạm dừng nghỉ cũng phải quan tâm để đồng bộ.
Lái xe cứ chạy suốt, không dừng nghỉ thì cũng dễ gây ra tai nạn.
Cần có trạm dừng nghỉ hợp lý để hồi phục về thể chất và tinh thần cho lái xe.
Đây là vấn đề thực tiễn chúng ta đang phải quan tâm.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, xe quá khổ, quá tải thì phá đường kinh khủng lắm.
Do đó, cần có quy định rõ về vấn đề đầu tư trang thiết bị và quản lý cân tải trọng xe trong hai luật.
Luật giao thông đường bộ và Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ sắp tới.
Về vấn đề đào tạo, quản lý cấp giấy phép lái xe và vấn đề quản lý sau cấp phép.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đặt câu hỏi, phân định trách nhiệm như thế nào, nhất là quản lý sau cấp phép, ai quản lý là chính?
Và đề nghị cần tập trung kiến nghị, đề xuất cụ thể nội dung này để hoàn thiện các dự án luật đang trình.
Về vấn đề tổ chức giao thông thông minh, Chủ tịch Quốc hội cho rằng đây là vấn đề mới.
Cần tiếp tục củng cố căn cứ khoa học thực tiễn để có kiến nghị, đề xuất hợp lý trong quản lý vận hành giao thông thông minh.
Phát biểu tại phiên họp, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh Lê Tấn Tới cũng cho biết.
Qua giám sát cho thấy công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ của lực lượng chức năng đạt kết quả cao.
Các lực lượng đã tập trung ra quân xử lý kiên quyết các vi phạm, trọng tâm là vi phạm nồng độ cồn, xe quá tải trọng, xe cơi nới.
Đoàn giám sát cũng chỉ ra việc đầu tư phát triển hạ tầng giao thông ở một số địa bàn chưa đáp ứng yêu cầu.
Công tác quản lý đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe còn hạn chế.
Tình trạng lái xe vi phạm, lái xe sử dụng các chất ma túy vẫn diễn ra.
Theo đoàn giám sát, cần tập trung nguồn lực để đầu tư xây dựng, phát triển kết cấu hạ tầng giao thông.
Ưu tiên bố trí nguồn lực để bảo trì quốc lộ và xử lý các điểm đen, điểm tiềm ẩn về tai nạn giao thông.
Khắc phục cơ bản ùn tắc giao thông tại các đô thị lớn, trọng điểm là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều cùng ngày, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét về dự án luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi.
Trình bày tờ trình của Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước cho biết.
Dự thảo luật về cơ bản vẫn kế thừa từ luật hiện hành nhưng có chỉnh lý bổ sung cho phù hợp.
Một trong những nội dung sửa đổi được quan tâm là đối tượng không chịu thuế giá trị gia tăng.
Theo đó, dự thảo luật loại bỏ 12 loại hàng hóa, dịch vụ ra khỏi diện không chịu thuế giá trị gia tăng.
Gồm phân bón, máy móc, thiết bị chuyên dùng phục vụ sản xuất nông nghiệp, tàu đánh bắt xa bờ.
Lưu ký chứng khoán, dịch vụ tổ chức thị trường của Sở giao dịch chứng khoán hoặc trung tâm giao dịch chứng khoán.
Dịch vụ bưu chính công ích, dịch vụ viễn thông công ích, dịch vụ internet phổ cập theo chương trình của chính phủ.
Dịch vụ duy trì vườn thú, dịch vụ duy trì vườn hoa công viên, dịch vụ duy trì cây xanh đường phố, dịch vụ chiếu sáng công cộng.
Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội Lê Quang Mạnh cho rằng.
Việc sửa đổi điều chỉnh quy định về ngưỡng doanh thu hàng năm thuộc diện không chịu thuế giá trị gia tăng là cần thiết.
Để phù hợp với thực tế phát triển kinh tế xã hội hiện nay.
Cần được quy định cụ thể trong luật để xác lập căn cứ pháp lý rõ ràng.
Do đó đề nghị chính phủ tính toán, cân nhắc các yếu tố liên quan trên bình diện chung của các chính sách hiện hành.
Để quy định cụ thể mức ngưỡng này trong dự thảo luật.
Tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến về một số vấn đề cụ thể được quy định tại dự thảo luật.
Như đối tượng không chịu thuế, mức doanh thu bán hàng hóa, dịch vụ không chịu thuế giá trị gia tăng.
Hoàn thuế giá trị gia tăng, chế tài đối với hành vi vi phạm liên quan đến thuế giá trị gia tăng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị cơ quan soạn thảo tiếp thu các ý kiến để tiếp tục hoàn thiện dự thảo luật.
Thank you.